Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện tỷ lệ nhiễm biến chủng Omicron.
Thông qua tầm soát ngẫu nhiên 90 mẫu bệnh là 76.
Song theo dự đoán của chuyên gia, trong thời gian tới.
Tỷ lệ phát hiện Omicron có thể tăng lên đến hơn 90.
Trở thành biến chủng ưu thế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để chuẩn bị đối phó với tình huống này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Ông không bất ngờ khi nhận được kết quả tầm soát biến chủng Omicron trên địa bàn.
Ông lý giải Omicron đang dần lan rộng và chiếm đa số trên phạm vi toàn cầu.
Trong hơn một tháng qua, lấn át toàn bộ chủng khác bao gồm Delta.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nằm ngoài xu thế này.
Tiến sĩ bác sĩ Vĩnh Châu nói.
Dự đoán của chúng tôi trong khoảng một tháng tới, tỷ lệ phát hiện Omicron qua tầm soát.
Có thể tăng lên hơn 90%. Ngành y tế đã lường trước kịch bản số ca biến chủng Omicron sẽ tăng lên.
Chiếm ưu thế và đã có đủ phương án ứng phó.
Chuyên gia dự đoán khi Omicron bắt đầu chiếm ưu thế ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với đặc thù kinh tế xã hội ở tp hcm, khoảng 1 đến 2 tuần sau.
Biến chủng này sẽ lây lan rất nhanh và có mặt ở hầu hết các tỉnh, thành phố khác.
Trả lời về những thay đổi trong giải pháp chống dịch của ngành y tế khi Omicron chiếm ưu thế.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết, thành phố tiếp tục triển khai các giải pháp hiện nay.
Trong khi đó, Sở Y tế đặc biệt khuyến cáo các địa phương và người dân tiếp tục bảo vệ người có nguy cơ.
Trong đó có trẻ em béo phì, mắc bệnh bẩm sinh.
Các địa phương tiếp tục bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người chưa đủ liều cơ bản nếu có.
Và tiêm mũi ba cho người đủ điều kiện.
Bên cạnh đó.
Ngành y tế thành phố cũng thường xuyên theo dõi sát số ca cần nhập viện, hỗ trợ hô hấp và tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng lưu ý.
Với biến chủng Omicron, chúng ta không nên áp dụng các biện pháp cách ly, phong tỏa cực đoan không cần thiết.
Tuy nhiên, thạc sĩ, bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Tp hcm lại lo ngại khả năng xuất hiện trường hợp nhiễm biến chủng phụ của Omicron BA.2.
Hay còn gọi là biến chủng tàng hình.
Biến chủng mới này được cho là có khả năng lây lan nhanh và khó phát hiện qua xét nghiệm.
Trong mô hình dự báo tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 2 đến nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng khuyến cáo.
Khi biến chủng Omicron chiếm ưu thế, có thể tạo nên làn sóng dịch mới.
Số ca nhiễm gia tăng đột biến hay không phụ thuộc rất lớn vào sự tự giác của người dân.
Nếu thực hiện nghiêm túc 5K, bảo vệ người nguy cơ, số ca nhiễm sẽ tăng.
Nhưng số tử vong không tăng quá nhiều.